Trong những năm qua, bên cạnh việc bảo đảm an ninh trật tự vùng biên giới.
Các chiến sĩ bộ đội biên phòng còn tích cực tham gia giúp đỡ người dân ổn định sản xuất, phát triển kinh tế.
Những việc làm đó thắt chặt hơn tình cảm quân dân, góp phần xây dựng hình ảnh tốt đẹp của người chiến sĩ bộ đội biên phòng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Sơn La.
Đây là ngôi nhà bán trú của các em học sinh trường tiểu học Phiêng Pàn Ba, xã Phiêng Pằn, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Ngôi nhà nhỏ này được xây dựng từ những ngày công và ngày lương của các chiến sĩ bộ đội biên phòng đồn Phiềng Păn.
Trước đây, do đường xá xa xôi, nhất là vào mùa mưa lũ, giao thông chia cắt, nhiều em học sinh đã phải nghỉ học hoặc bỏ học.
Nhà trường có 50 em học sinh, nhà ở cách rất là xa trường, các em đi lại đường xá đi lại khó khăn, cách trở.
Và các em thường xuyên phải nghỉ học. Thực hiện cái chương trình nâng bước chân em đến trường.
Các chiến sĩ bộ đội đồn biên phòng cũng đã xây dựng cho nhà trường một ngôi nhà gỗ ba gian để làm nhà bán trú cho các em học sinh.
Cái ngôi nhà được khánh thành từ tháng 11 năm 2000.
Từ khi ngôi nhà được khánh thành thì các em học sinh đã đến trường đi học đầy đủ và không còn nghỉ học nữa.
Được thành lập cách đây 7 năm, đồn biên phòng Phiêng Pằn là một trong những đơn vị trẻ nhất của lực lượng biên phòng tỉnh Sơn La.

6,4 km đường biên và 4 cột mốc chủ quyền biên giới quốc gia.
Đồn biên phòng Phiêng Pằn đã hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, góp phần giữ vững vùng biên cương Tổ quốc.
Trong cái điều kiện là đường xá, giao thông, dân trí trong địa bàn là còn nhận thức rất là thấp kém.
Trong đó là chúng tôi cũng lồng ghép và tuyên truyền gắn với cái tuyên truyền với cái phổ.
Phổ biến giáo dục pháp luật, tuyên truyền về nhân dân ổn định, phát triển kinh tế xã hội, chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Trong công tác bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới, đồn biên phòng Phiêng Pằn còn nhận được sự phối hợp của lực lượng dân quân tự vệ các bản có cột mốc biên giới.
Qua đó thắt chặt mối quan hệ với đồng bào các dân tộc vùng biên.
Chúng tôi là đội an ninh tự quản của bản. Mỗi tháng chúng tôi được đi tuần tra mốc giới cùng đồn.
459 một lần. Bên đồn cũng tuyên truyền về đường biên mốc giới của Việt Nam và Lào.
Chúng tôi là dân quân, hàng ngày chúng tôi theo dõi có vấn đề gì xảy ra chúng tôi báo cáo về với đồn 459.
Trong những năm qua, các chiến sĩ đồn biên phòng Phiêng Pằn luôn xác định bảo vệ an ninh, chủ quyền biên giới quốc gia gắn với giúp đỡ đồng bào các dân tộc.
Ổn định sinh hoạt, sản xuất là hai nhiệm vụ luôn song hành. Dù còn nhiều khó khăn, thách thức, các anh vẫn luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Hình ảnh người chiến sĩ biên phòng hôm nay đã trở nên hết sức gần gũi và tốt đẹp trong lòng đồng bào các dân tộc tỉnh Sơn La.